Tại Nghệ An, trong chiến dịch xét nghiệm cộng đồng dân cư tại thành phố Vinh đã phát hiện 8 trường hợp hai lần dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện cả 8 trường hợp này đang được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An tiếp tục cho làm xét nghiệm PCR để khẳng định.
Chiến dịch xét nghiệm cộng đồng dân cư được ngành y tế Nghệ An thực hiện từ 22 giờ tối qua 19 tháng 6 đến 5 giờ sáng nay.
Thực hiện lấy mẫu cho người dân 25 xã phường trên địa bàn thành phố Vinh theo danh sách đã đăng ký.
Mỗi gia đình bắt buộc lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho một người.
Ưu tiên chọn lựa một người trong gia đình thường xuyên đi lại, tiếp xúc nhiều để sàng lọc phân loại và được miễn phí.
Tổng hợp đợt dịch từ ngày 13 tháng 6 đến 23 h ngày 19 tháng 6.
Tỉnh Nghệ An đã phát hiện 26 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thành phố Vinh có 16 ca, huyện Diễn Châu 8 ca và huyện Tân Kỳ và Quỳ Hợp mỗi huyện 1 ca.
Ngoài ra thì qua rà soát, tổng số F1 trên địa bàn tỉnh là một.
Và tổng số F2 là 3.700 trường hợp.
Tất cả các trường hợp F1 đã được lấy mẫu xét nghiệm.